Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân và bảo đảm trật tự, an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sắp tới.
Theo đó, thực hiện công điện số 434 ngày 6 tháng 4 năm 2018 của Thủ tướng Chính phủ về việc phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân và bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm 2000.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Tổng công ty Vận tải Hà Nội có phương án tăng cường, bảo đảm an toàn và chất lượng dịch vụ vận tải hành khách công cộng, chất lượng phương tiện để đáp ứng tốt nhất nhu cầu đi lại của người dân trong đợt cao điểm, đảm bảo trật tự vệ sinh môi trường tại các bến xe, đổi mới phương thức bán vé, ngăn chặn việc đầu cơ vé, tăng giá vé, giá cước vận tải trái phép, đảm bảo an ninh trật tự an toàn, thuận lợi cho hành khách, hạn chế hiện tượng ùn ứ khách tại các bến.
Xe, tránh để xảy ra tình trạng tai nạn giao thông do nguyên nhân hạ tầng kém chất lượng gây ra, kiểm tra đôn đốc các đơn vị thi công thực hiện tốt công tác tổ chức giao thông, bố trí người hướng dẫn giao thông, không gây ùn tắc, bảo đảm giao thông khi thi công các dự án.